Huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh tổ chức lễ công bố quyết định và đón nhận bằng của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Tiểu Cần đạt chuẩn nông thôn mới năm hai nghìn mười chín.
Tiểu Cần trở thành đơn vị cấp huyện đầu tiên của tỉnh Trà Vinh được công nhận đạt chuẩn huyện nông thôn mới.
Huyện Tiểu Cần có 9 xã, 2 thị trấn, đồng bào dân tộc Khmer chiếm hơn 30%.
Bắt đầu thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, huyện còn 7 xã thuộc chương trình 135.
Sau hơn 2 năm phấn đấu, xã Phú Cần được tỉnh công nhận đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2015.
Và đến cuối năm 2017, tất cả các xã đều được công nhận xã nông thôn mới.
Huyện Tiểu Cần được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018.
Trong hơn 8 năm xây dựng nông thôn mới, huyện đã huy động được tổng vốn 2.351 tỷ đồng.
Đầu tư đổi mới bộ mặt nông thôn và nâng cao đời sống người dân.
Cuối năm 2018, thu nhập bình quân của người dân đạt 42,1 triệu đồng một người một năm, tăng 2,5 lần.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 2,34% và giảm 18,9% so với năm 2011.